Sau khi xuất hiện ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng là bệnh nhân 1342 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết địa phương đã bắt đầu kích hoạt lại toàn bộ hệ thống.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam yêu cầu tất cả các cấp các ngành địa phương kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch các cấp.
Từng địa phương chủ động và chuẩn bị sẵn sàng phương án ứng phó tốt nhất cho từng trường hợp xấu nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu ngành y tế, giáo dục, văn hóa, du lịch thường xuyên kiểm tra các cơ sở lưu trú.
Khám chữa bệnh trường học, nhà máy xí nghiệp tự rà soát và lập bản đồ các quy định phòng chống dịch.
Các khu cách ly tập trung, các đội phản ứng nhanh, tổ COVID-19 cộng đồng sẽ phải kích hoạt trở lại.
Đặc biệt, tỉnh Quảng Nam đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh lấy thông tin khai báo y tế của các đoàn thiện nguyện.
Đã, đang và sẽ đến ủng hộ Quảng Nam trong đợt thiên tai vừa qua.
Đồng thời cân nhắc thời điểm tiếp nhận thích hợp, tránh thiệt hại kép do thiên tai và dịch bệnh.